Ngày 3 tháng 10 vừa qua, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đi kiểm tra hoạt động phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Trước diễn biến phức tạp, tỉnh Thanh Hóa đã và đang tiếp tục tăng cường thực hiện các nhóm giải pháp phòng chống dịch bệnh.
Theo thống kê của Chi cục Chăn nuôi và Thú y, lũy kế đến hiện tại, toàn tỉnh đã huy động được trên 170.000 lít hóa chất thực hiện công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, số hóa chất do Trung ương và tỉnh Thanh Hóa cấp gần 109 lít, Ủy ban nhân dân các huyện tự huy động được khoảng 62 lít.
Cùng với hóa chất, toàn tỉnh đã huy động được 1.045 tấn vôi bột để tiêu độc khử trùng, phục vụ công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Ngoài ra, tỉnh Thanh Hóa đã huy động và cấp phát nhiều vật tư phục vụ công tác phòng chống dịch, gồm 23.000 bộ quần áo bảo hộ dùng một lần.
Đôi ủng cao su, 20 khẩu trang, 20 đôi găng tay cao su, 122 bình bơm động cơ để phòng chống dịch.
Tính đến thời điểm này, số lợn phải tiêu hủy trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa gần 128.000 con với tổng trọng lượng trên 9.000 tấn.